Theo hãng tin Reuters, ông Trump đang tham gia phiên tòa hình sự trước cáo buộc làm giả hồ sơ kinh doanh.
Để che đậy khoản tiền 130.000 USD bịt miệng nữ diễn viên phim người lớn Stormy Daniels về mối quan hệ giữa hai người.
Cũng như che giấu thông tin bất lợi trước cuộc bầu cử tổng thống năm hai nghìn.
Tuy nhiên, ông Trump đã phủ nhận mọi cáo buộc.
Ngày 30 tháng 4, thẩm phán tối cao bang New York Juan Merchan tuyên bố phạt cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump 9.000 USD.
Vì tội coi thường tòa án, đồng thời cho biết sẽ xem xét bỏ tù ông Trump nếu ông này tiếp tục vi phạm lệnh cấm ngôn.
Thẩm phán Merchan là người chủ trì phiên tòa xét xử vụ ông chi tiền bịt miệng sau khiêu dâm Stormy Daniels.
Để ém thông tin bất lợi khi tranh cử năm hai nghìn hai mươi.
Thẩm phán John Merchan cho biết mức tiền phạt có thể không đủ răn đe ông Trump.
Thêm rằng ông không có thẩm quyền áp dụng hình phạt cao hơn.
Bị cáo được cảnh báo rằng tòa án sẽ không tha thứ cho những hành vi cố ý vi phạm lệnh tòa.
Và tòa sẽ áp dụng phạt tù nếu cần thiết và phù hợp.
Thẩm phán Juan Merchan còn buộc ông Trump phải gỡ 7 bài viết vi phạm trên mạng xã hội Truth Social.
Và hai bài viết tương tự trên trang web chiến dịch tranh cử của ông trước 14 giờ 15 phút ngày 30 tháng 4, theo giờ địa phương.
Phản ứng trước án phạt, ông Trump nói rằng ông Merchan đã tước đi quyền tự do ngôn luận của ông.
Ông viết trên Truth Social, tôi là ứng viên tổng thống duy nhất trong lịch sử bị bịt miệng.
Toàn bộ phiên tòa này là một trò chơi khăm.
Trước đó vào ngày 1 tháng 4.
Ông Merchan đã mở rộng lệnh cấm ngôn nhằm cấm ông Trump bình luận công khai.
Về các nhân chứng, nhân viên tòa án và các thành viên trong gia đình của họ.
Trong bài đăng trên mạng xã hội Truth Social hôm 6 tháng 4.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump viết rằng sẽ là vinh dự lớn nếu ông vào tù.
Vì vi phạm lệnh cấm ngôn, theo Reuters.
Nếu họ muốn đưa tôi vào tù vì nói ra sự thật công khai và hiển nhiên.
Tôi sẽ vui lòng khi trở thành Nelson Mandela thời hiện đại.
Đó sẽ là niềm vinh dự lớn.
Ông Trump đề cập tới Mandela, biểu tượng của phong trào đấu tranh.
Chống phân biệt chủng tộc ở Nam Phi.
Ông Mandela từng ngồi tù 27 năm.
Khi được phóng viên yêu cầu đưa ra bình luận về khoản tiền phạt 9.000 USD.
Ông Trump đã không trả lời.
Ông Trump lâu nay lập luận cấm phát ngôn là vi phạm quyền tự do ngôn luận cá nhân.
Thậm chí luật sư của cựu Tổng thống Mỹ là Todd Blanche.
Cáo buộc lệnh cấm là hành vi tấn công chính trị.
Công tố viên New York trước đó đệ trình bằng chứng 10 vi phạm của ông Trump.
Đề nghị tòa án xử phạt cựu tổng thống và nhắc nhở cựu tổng thống.
Về hậu quả nghiêm trọng hơn nếu tiếp tục vi phạm.
Thẩm phán Merchan sẽ cân nhắc có áp thêm hình phạt bổ sung.
Đối với các tuyên bố vi phạm khác của ông Trump trong phiên xử ngày 2 tháng 5.
Luật sư của ông Trump, ông Todd Blanche, lập luận rằng.
Những tuyên bố trên mạng được đề cập là phản ứng của ông Trump trước các cuộc tấn công chính trị.
Tuy nhiên, ông Merchan cho rằng.
Ông Blanche không thể cung cấp bất kỳ bằng chứng nào cho thấy.
Các nhân chứng đã tấn công Trump trước khi ông xúc phạm họ.
Khoản tiền phạt 9.000 USD, hạn chót nộp vào ngày 3 tháng 5.
Là hình phạt tương đối nhỏ đối với ông Trump.
Người đã nộp khoản bảo lãnh 266,6 triệu USD khi ông kháng cáo hai vụ án khác.
Tuy nhiên, việc kết án tù sẽ là một điều chưa từng có trong phiên tòa hình sự đầu tiên.
Xét xử một cựu tổng thống Mỹ.
Ông Trump trở thành cựu tổng thống Mỹ đầu tiên bị xét xử.
Với cáo buộc chi 130.000 USD bịt miệng sau khiêu dâm Stormy Daniels.
Ém thông tin bất lợi khi tranh cử năm hai nghìn hai mươi.
Cựu tổng thống bác cáo buộc, nhóm pháp lý của ông Trump nói rằng.
Những cáo buộc này không có cơ sở về mặt luật pháp hoặc thực tế và nên bị bác bỏ.
Cựu Tổng thống Trump, 77 tuổi, đang đối mặt loạt vấn đề pháp lý trước thềm bầu cử tháng 11.
Liên quan tới nỗ lực lật ngược kết quả bầu cử năm 2020.
Và xử lý không đúng cách tài liệu mật sau khi rời Nhà Trắng.
Mới đây, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã hé lộ tầm nhìn cho nhiệm kỳ thứ hai tại Nhà Trắng.
Từ việc quân đội Mỹ và các trại giam có thể trục xuất hàng loạt người di cư.
Cho đến việc theo dõi thai kỳ để thực thi lệnh cấm phá thai.
Những tiết lộ nói trên nằm trong cuộc phỏng vấn do tạp chí Times thực hiện.
Tại nhà riêng của ông Trump ở bang Florida, Mỹ vào đầu tháng 4 và sau đó qua điện thoại.
Cuộc phỏng vấn được công bố vào ngày 30 tháng 4, cung cấp nhiều thông tin chi tiết.
Về các chính sách mà ông Trump thường chỉ nêu một cách chung chung trong các cuộc vận động tranh cử.
Tôi nghĩ rằng trong nhiều trường hợp, đối với đất nước chúng ta.
Kẻ thù bên trong nguy hiểm hơn nhiều so với những kẻ thù bên ngoài là Trung Quốc, Nga và nhiều nước khác.
Ông Trump trả lời khi được hỏi liệu ông có sẵn sàng treo một phần hiến pháp Mỹ.
Để đối phó với các đối thủ hay không.
Về vấn đề nhập cư, ông Trump cho biết thêm ông sẽ không có lựa chọn nào khác.
Ngoài việc tiến hành trục xuất hàng loạt.
Theo ông, Vệ binh Quốc gia Mỹ sẽ là lực lượng chủ chốt thực thi việc này.
Nhưng nếu tôi nghĩ mọi thứ đang vượt quá tầm kiểm soát, tôi sẽ sẵn sàng điều động quân đội.
Đây không phải là dân thường, đây là những người cư trú bất hợp pháp ở đất nước của chúng tôi.
Đây là một cuộc xâm lược.
Ông Trump phản bác khi người phỏng vấn của tạp chí Time chỉ ra rằng.
Luật pháp Mỹ ngăn cản việc sử dụng quân đội chống lại dân thường trên đất Mỹ.
Ông Trump cũng nói sẽ không loại trừ bất cứ khả năng nào khi được hỏi về việc thành lập.
Các trại giam người di cư, nhưng tin rằng chúng sẽ không cần thiết.
Vì chương trình trục xuất của ông sẽ thành công.
Về vấn đề phá thai, một chủ đề nóng bỏng khác trong mùa bầu cử Mỹ năm nay.
Ông Trump nhắc lại lập trường của mình rằng ông sẽ để vấn đề này cho từng bang của Mỹ quyết định.
Trong việc có truy tố những người vi phạm chính sách hay không.
Khi được hỏi liệu các bang có nên theo dõi quá trình mang thai của phụ nữ.
Để xem liệu họ có phá thai bất chấp lệnh cấm hay không.
Ông Trump trả lời, tôi nghĩ các bang có thể làm điều đó.
Ông cũng không cam kết ngăn chặn bất kỳ nỗ lực nào nhằm ban hành lệnh cấm phá thai trên toàn quốc.
Ngoài ra, ông Trump không loại trừ khả năng tình trạng bất ổn xảy ra nếu ông thua cuộc vào tháng 11.
Những người ủng hộ ông đã tấn công Điện Capitol ở Washington DC.
Trụ sở Quốc hội Mỹ vào ngày 6 tháng 1 năm 2021 nhằm đảo ngược kết quả bầu cử năm 2020, cuộc đua mà ông Trump thua cuộc.
Trong cuộc phỏng vấn với Time, ông Trump nói.
Tôi nghĩ chúng tôi sẽ có một chiến thắng vang dội và tôi nghĩ sẽ không có bạo lực.
Nhưng khi bị truy hỏi, ông nói thêm rằng, nếu chúng tôi không thắng, bạn biết đấy, chuyện đó còn tùy.
Những tháng gần đây xuất hiện nhiều cuộc thảo luận về tác động tiềm tàng của việc.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump trở lại Nhà Trắng đối với châu Âu.
Xung đột Nga-Ukraine, xung đột Israel-Hamas và Trung Quốc.
Tuy nhiên, vẫn còn một quốc gia nữa đang theo dõi chặt chẽ cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, đó là Iran.
Tờ The Conversation dẫn nhận định từ các chuyên gia.
Rằng một nhiệm kỳ tổng thống nữa của ông Trump có thể gây ra rủi ro lớn cho giới lãnh đạo Iran.
Đặc biệt trong bối cảnh các cuộc tấn công ăn miếng trả miếng gần đây giữa Iran với Israel.
Bởi ông Trump vốn nổi tiếng về thái độ cứng rắn với Tehran.
Vậy nếu ông Trump thắng cử vào tháng 11 tới, chính quyền của ông sẽ có chính sách như thế nào với Iran?
Gia tăng áp lực kinh tế.
Năm 2018, Tổng thống Trump đã rút Mỹ khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran do người tiền nhiệm Barack Obama đàm phán.
Đồng thời áp đặt các biện pháp trừng phạt nhằm gây áp lực tối đa lên chính phủ Iran.
Phó Tổng thống lúc bấy giờ của Iran là ông Esad Jahangiri mô tả năm 2019 khi ông Trump đương nhiệm là giai đoạn khó khăn nhất kể từ khi thành lập nước Cộng hòa Hồi giáo Iran.
Với các biện pháp trừng phạt của chính quyền ông Trump, xuất khẩu dầu của Iran đã giảm xuống thấp lịch sử với mức dưới 400.000 thùng một ngày.
Làm giảm đáng kể nguồn thu từ dầu mỏ, vốn chiếm khoảng 70% doanh thu của chính phủ Iran.
Ngoài ra, từ năm 2018 đến năm 2020.
Đồng nội tệ của Iran đã mất giá hơn 600%.
Kể từ khi Tổng thống Mỹ Joe Biden lên nắm quyền, Iran đã cố gắng tìm cách tăng cường xuất khẩu dầu.
Gần đây có thông tin rằng xuất khẩu dầu của Iran đã đạt mức cao nhất trong vòng 6 năm, khoảng 1,56 triệu thùng trên một ngày, trong 3 tháng đầu năm 2024.
Đảng Cộng hòa đổ lỗi cho chính quyền ông Biden vì đã không thực thi các lệnh trừng phạt chống lại Iran.
Trong khi Nhà Trắng khẳng định họ vẫn đang tiếp tục các biện pháp trừng phạt.
Trong bối cảnh nền kinh tế Iran vẫn còn suy yếu.
Khả năng ông Trump trở lại Nhà Trắng có thể mang đến một làn sóng áp lực mới.
Vừa qua, Phòng Thương mại Công nghiệp, Mỏ và Nông nghiệp Iran đã cảnh báo rằng.
Sự quay lại của ông Trump sẽ khiến xuất khẩu dầu của Iran bị ảnh hưởng trở lại.
Truyền thông Iran dẫn lời ông Babak Negarari, người đứng đầu Trung tâm Nghiên cứu Quốc hội Iran.
Rằng mức thâm hụt ngân sách của Iran hồi cuối năm 2023 là 3, tỷ USD.
Và lưu ý rằng nước này phải sẵn sàng cho áp lực trừng phạt gia tăng và cú sốc kinh tế nếu ông Trump trở lại.
Thậm chí có chuyên gia còn cảnh báo về khả năng nền kinh tế Iran sụp đổ nếu ông Trump có nhiệm kỳ thứ hai.
Chuyên gia kinh tế Morteza Afghe nói với The Conversation rằng các chính sách chống phương Tây gay gắt hơn của Iran.
Dưới thời Tổng thống Ebrahim Raisi ngày nay cùng sự thống trị của các phe phái cực đoan trong Quốc hội Iran.
Có thể sẽ khiến ông Trump càng quyết tâm leo thang chiến dịch gây áp lực với Tehran.
Giới quan sát nhận thấy có những dấu hiệu cụ thể cho thấy sự lo lắng này.
Chẳng hạn việc ông Trump giành chiến thắng trong các cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa hồi đầu năm nay.
Trùng hợp với thời điểm đồng rial của Iran giảm 20%.
Trả đũa an ninh.
Về mặt an ninh, khả năng trở lại của ông Trump nhắc nhở giới lãnh đạo Iran về một mất mát đáng kể.
Đó là vụ Mỹ ám sát tướng Qasem Soleimani.
Chỉ huy lực lượng Quds thuộc quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran hồi tháng 1 năm 2000.
Khi tướng Soleimani thiệt mạng, lãnh đạo tối cao Iran ông Ali Khamenei.
Đã mô tả ông Soleimani là kiến trúc sư đằng sau mạng lưới dân quân do Iran hậu thuẫn ở Trung Đông.
Ông Khamenei cũng cho biết ông cúi đầu trước ông Soleimani vì những thành tích của vị tướng này với lực lượng Quds.
Điều này minh họa tác động sâu sắc từ cuộc tấn công Mỹ đối với lợi ích an ninh của Iran.
Gần đây, sau vụ tòa nhà lãnh sự bên trong đại sứ quán Iran ở Syria trúng không kích khiến hai tướng cấp cao.
Và năm cố vấn quân sự của IRGC thiệt mạng.
Iran đã cáo buộc Israel là thủ phạm và phát động cuộc tấn công quy mô lớn vào lãnh thổ Israel.
Ngay sau vụ tấn công, ông Trump đã đăng lại một dòng trạng thái mà ông từng đăng khi còn đương nhiệm.
Gửi Tổng thống Iran, đừng bao giờ đe dọa Mỹ lần nữa.
Nếu không, các bạn sẽ chịu những hậu quả chưa từng có trong lịch sử.
Chúng tôi không còn là một quốc gia bỏ qua những ngôn từ chết chóc và bạo lực của các bạn, hãy cẩn trọng.
Trong một bài phát biểu gần đây, ông Trump cũng nói rằng Israel đang bị tấn công vì sự yếu kém của Mỹ.
Và cho rằng điều này sẽ không xảy ra nếu tôi còn đương nhiệm.
Theo các chuyên gia, những lời hùng biện của cựu lãnh đạo Mỹ cùng căng thẳng hiện nay với Israel.
đang gia tăng áp lực lên giới lãnh đạo Iran về khả năng ông Trump quay lại.
Những lo ngại có thể là việc Mỹ hoặc Israel gia tăng hành động quân sự chống lại lực lượng thân Iran ở Iraq và Syria.
Hoặc có khả năng dẫn đến các cuộc tấn công táo bạo hơn nhằm vào chính Iran.
Ngay cả trước khi những căng thẳng gần đây giữa Israel và Iran bùng phát.
Ông Mehdi Mohammadi, cố vấn của Chủ tịch Quốc hội Iran về các vấn đề chiến lược.
Cho rằng an ninh quốc gia của Iran có thể phải đối mặt với những.
Năm rất khó khăn nếu ông Trump đắc cử tổng thống.
Tác động chính trị trong nước.
Đầu năm nay, Iran đã tổ chức bầu cử quốc hội và hội đồng chuyên gia.
Cơ quan bổ nhiệm lãnh đạo tối cao Iran, nhưng tỷ lệ cử tri đi bầu thấp kỷ lục chỉ 41.
Đây là lần thứ ba trong 4 năm, bao gồm hai cuộc bầu cử quốc hội và một cuộc bầu cử tổng thống.
Iran chứng kiến tỷ lệ cử tri bỏ phiếu dưới 50%.
Trước năm 2020, tỷ lệ cử tri đi bầu thường vượt quá 60% hoặc thậm chí 70%.
Điều này cho thấy giới lãnh đạo Iran đang rơi vào cuộc khủng hoảng nghiêm trọng nhất.
Về tính chính danh trong lịch sử nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Các chuyên gia nhận định rằng trong bối cảnh sự mặn mà của người dân dành cho giới cầm quyền Iran suy giảm.
Những hậu quả kinh tế có thể xảy ra từ nhiệm kỳ tổng thống thứ hai của ông Trump.
Có thể gây ra một làn sóng phản đối mới ở Iran.
Ngoài ra, các chuyên gia cũng cho rằng nếu ông Trump nhậm chức vào đầu năm sau.
Lãnh đạo tối cao Iran Khamenei lúc đó 86 tuổi.
Và bất cứ sự chuyển giao quyền lực nào ở Iran dưới thời Tổng thống Trump.
Có thể mang lại nhiều bất ổn hơn nữa cho Tehran.